Trong hai ngày 13 và ngày 14 tháng 8 năm 2020, các cơ quan chức năng Việt Nam.
Đại sứ quán Việt Nam tại Angola và hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã phối hợp.
Với các cơ quan chức năng Angola, đưa hơn 340 công dân Việt Nam về nước an toàn.
Hành khách trên chuyến bay bao gồm trẻ em dưới 18 tuổi, người cao tuổi, phụ nữ mang thai.
Người ốm đau, lao động hết hạn hợp đồng, không có nơi cư trú và các trường hợp đặc biệt khó khăn khác.
hành khách trên chuyến bay bao gồm trẻ em dưới mười tám tuổi người cao tuổi phụ nữ mang thai
Những người tham gia chuyến bay đã được giám sát y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định. Thời gian tới, việc đưa công dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nước sẽ được sắp xếp theo nguyện vọng của công dân, phù hợp với tình hình dịch bệnh và năng lực cách ly trong nước.